các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bình Thuận công bố kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm cung cấp cho đoàn khách 750 người do công ty du lịch Vietravel tổ chức ăn tối ngày 12 tháng 5 tại nhà hàng Hồng Vinh. Theo đó, các mẫu thức ăn được mang đi kiểm nghiệm gồm hàu đút lò, ghẹ hấp, ốc hương rang tiêu, cá mặt quỷ nấu cà ri, mực ống nhúng giấm, lẩu hải sản.
Kết quả kiểm nghiệm về E. coli và Salmonella cho thấy không có phát hiện bất cứ vi khuẩn gây ngộ độc thực phẩm từ nhà hàng Hồng Vinh.
Ông Nguyễn Văn Vinh, chủ nhà hàng Hồng Vinh cho biết.
Chúng tôi rất vui mừng khi cơ quan chức năng đã có kết luận chính thức là thực phẩm nhà hàng Hồng Vinh cung cấp cho khách hàng ngày xảy ra sự cố đảm bảo quy chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chúng tôi xin hứa sẽ không ngừng cố gắng hoàn thiện để phục vụ tốt hơn nữa cho khách hàng, đóng góp công sức vào xây dựng thương hiệu du lịch Bình Thuận an toàn, mến khách.
chúng tôi xin hứa sẽ không ngừng cố gắng hoàn tiện để phục vụ tốt hơn nữa cho khách hàng đóng góc công sức vào xây dựng thương hiệu du lịch bình thuận an toàn miến khách hàng

Nhà hàng Hồng Vinh cũng có hợp đồng, chứng từ, hóa đơn mua nguyên liệu thực phẩm chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bình Thuận cho biết, đoàn khách 750 người của công ty du lịch Viettravel không chỉ ăn tối ở nhà hàng Hồng Vinh.
Mà sau đó còn đi nhậu vào ban đêm, mua hải sản đem vào khách sạn để chế biến và ăn uống.
Do đó, cơ quan chức năng phải điều tra thông tin từ nhiều nguồn, chưa thể đưa ra kết luận được.
Trên thực tế, đoàn khách 750 người của công ty du lịch Viettravel ở tại ba resort.
Tuy nhiên, chỉ có đoàn khách ở Resort Syrian mua hải sản bên ngoài không rõ nguồn gốc vào ăn buổi tối ngày 12 tháng 5.
Sau đó bị ngộ độc thực phẩm. Còn các du khách tại hai resort còn lại vẫn bình thường.
Ông Nguyễn Văn Vinh, chủ nhà hàng Hồng Vinh cho biết, nhà hàng đã hoạt động dịch vụ ăn uống hơn 20 năm.
Nhà hàng thường xuyên đón khoảng trên dưới 1.000 khách một buổi, nhưng chưa có sự cố ngộ độc thực phẩm nào từ ngày thành lập đến nay.
Ông Vinh nói, đối với sự cố này, nhà hàng phải có trách nhiệm làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Để khẳng định uy tín đối với khách hàng.
Nếu ăn tối tại nhà hàng Hồng Vinh mà bị ngộ độc thực phẩm thì phải cả đoàn khách 750 người phải bị hết.
Đằng này, chỉ có những người ở Resort Siren mua hải sản bên ngoài về ăn buổi tối mới bị.
Như đã thông tin, vào lúc 10 h 30 phút ngày 12 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Bình Thuận nhận thông tin về vụ nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Xảy ra với đoàn khách do công ty du lịch Viettravel tổ chức đi du lịch tại Hàm Tiến, Mũi Né.
Sở Y tế Bình Thuận đã thành lập đoàn điều tra ngộ độc và tiến hành điều tra.
Giám sát thu thập thông tin.
Kết quả cho thấy đoàn khách công ty du lịch Viettravel có 750 người ở tại Resort Sirion.
Có ăn cơm tối tại nhà hàng Hồng Vinh lúc 18 h 30 phút ngày 12 tháng 5.
Đoàn khách này dùng thực đơn gồm hàu đút lò, ghẹ hấp, ốc hương rang tiêu, cá mặt quỷ nấu cà ri.
Mực ống nhung giấm, lẩu hải sản, tráng miệng là nho Mỹ.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đoàn quay về Resort Syrian nghỉ ngơi.
Sau đó có một nhóm người xuống bãi.
Biển gọi thêm tôm nướng và thực phẩm khác không rõ loại để nhậu.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, có một số người đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy nhập viện.
Ca đầu tiên nhập viện lúc 7 h 30 phút ngày 13 tháng 5 tại trạm y tế Hàm Tiến.
Sau đó lần lượt vào phòng khám Mũi Né và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Tính đến 13 h 30 phút ngày 13 tháng 5, tổng số ca mắc nhập viện là 51 người.
Số liệu này ít hơn một người với thông báo ban đầu do Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận tổng hợp trùng một người.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận 19 ca, trạm y tế Hàm Tiến 13 ca, phòng khám Mũi Né 19 ca.
Lúc 16 h 30 phút ngày 13 tháng 5, tất cả các bệnh nhân đều ổn, tỉnh táo, tiếp xúc được và xuất viện 35 ca.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 14 tháng 5, 16 ca còn lại đều được xuất viện.
Như vậy đến nay, vụ nghi ngờ ngộ độc tại Hàm Tiến có 750 người ăn.
51 người mắc, 51 người xuất viện, sức khỏe ổn định, không có tử vong.
Tại Đồng Nai cũng đã xảy ra một vụ ngộ độc thực phẩm.
Theo đó, ngày 16 tháng 5, thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom.
Các y bác sĩ đang tiếp nhận cấp cứu cho nhiều công nhân có triệu chứng đau bụng, chóng mặt, buồn nôn, nôn.
Sau khi ăn mì Quảng gà và bánh đa gà.
Ngày 16 tháng 5, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Tình hình sức khỏe của 89 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam.
khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, phải nhập viện vào tối ngày 15 tháng 5.
Sau khi dùng bữa tối tại nhà ăn của công ty đã ổn định.
Ngay khi xảy ra vụ nghi ngộ độc thực phẩm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom và Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã đến thăm hỏi công nhân bị bệnh.
Đồng thời, chỉ đạo trung tâm y tế huyện huy động lực lượng nhân viên y tế cả trong và ngoài bệnh viện.
Tập trung cấp cứu cho bệnh nhân kịp thời.
Khi tiếp nhận đông bệnh nhân cấp cứu cùng lúc.
Lãnh đạo trung tâm y tế huyện Trảng Bom đã huy động khoảng gần 60 nhân viên y tế ngoại viện.
Cộng thêm lực lượng đang trực gác để tiêm nhận, cấp cứu cho bệnh nhân, đề phòng tình hình xấu xảy ra.
Sau khi tái khám và điều trị cho bệnh nhân, bệnh viện sẽ cho xuất viện những người đã ổn định, khỏe.
Dự kiến ngày 16 tháng 5 sẽ có nhiều người được xuất viện.
Liên quan đến vụ việc này, Sở Y tế đã chỉ đạo các bộ phận liên quan điều tra.
Phân tích dịch tễ để tìm nguyên nhân gây ra vụ nghi ngộ độc này.
Ngoài ra, cần tăng cường công tác truyền thông và cảnh báo tới các công ty, xí nghiệp.
Các bếp ăn tập thể để quan tâm hơn tới việc thực hiện các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sở Y tế là cơ quan thường trực Ban An toàn vệ sinh thực phẩm của tỉnh.
Sẽ có đánh giá lại các hoạt động về an toàn vệ sinh thực phẩm và có chỉ đạo phù hợp tiếp theo.
Như đã đưa tin, khoảng 19 h ngày 15 tháng 5, Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom.
Tiếp nhận đông bệnh nhân vào nhập viện với các triệu chứng nôn, đau bụng, chóng mặt, một số người bị sốt.
Qua điều tra các trường hợp nêu trên, bữa trưa tại nhà ăn công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam.
Có nhiều người ăn các món như thịt heo kho dưa, chả cá chiên, canh bầu, rau cải thảo luộc.
Bữa chiều tăng ca từ 16 h 15 đến 18 giờ, có 400 người ăn món mì Quảng gà.
Sau khi ăn, nhiều công nhân có biểu hiện như trên và vào viện cấp cứu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam có khoảng 1,5 nghìn công nhân.
Công ty hợp đồng cung cấp suất ăn với nhà thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn.
sản xuất thương mại dịch vụ
Dịch vụ Thiên Hồng Phúc, mang thức ăn từ ngoài vào công ty.
Hiện Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với cơ quan chức năng huyện Trảng Bom.
Đang tiếp tục điều tra nguyên nhân liên quan đến sự cố trên.
Công an đã làm việc với phía cung cấp thức ăn suất ăn cho công ty Đê Trang Việt Nam.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Thiên Hồng Phúc.
Ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Chiều cùng ngày, công ty Thiên Hồng Phúc cung cấp 1.200 suất ăn chiều.
Cho công nhân của năm truyền thuộc xưởng 14, công ty Đê Trang Việt Nam.
Sau khi công nhân của hai chuyền sản xuất với khoảng 400 người ăn.
Đã có khoảng 100 người bị dấu hiệu ngộ độc nên công ty đã thông báo.
Yêu cầu ba chuyển còn lại không ăn suất ăn này.
Công an cũng đã thu giữ, niêm phong các mẫu thực phẩm do công ty Thiên Hồng Phúc.
Cung cấp để điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Trước tình trạng ngộ độc thực phẩm liên tục xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Tấn Đức đã đề nghị ngành y tế.
Phối hợp với các sở ngành địa phương tăng cường các biện pháp quản lý vấn đề an toàn thực phẩm.
Nhất là thức ăn đường phố.
Trong đó, trách nhiệm chính thuộc về ngành y tế trong quản lý nhà nước về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.